Trong phiên làm việc chiều nay, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể.
Thay mặt Chính phủ trình bày báo cáo nghiên cứu khả thi dự án Cảng hàng không quốc tế Long Thành giai đoạn 1.
Nghe và thảo luận tại tổ, nhiều đại biểu lo ngại về tính khả thi của dự án này.
Theo báo cáo thẩm tra, Chính phủ kiến nghị điều chỉnh nhu cầu sử dụng đất.
Trong đó đề nghị bổ sung thu hồi 136 ha đất để thực hiện hai tuyến giao thông kết nối.
Với cảng hàng không quốc tế Long Thành, điều chỉnh đất sử dụng cho quốc phòng.
Có ý kiến đề nghị chính phủ làm rõ việc thu hồi diện tích đất này.
Theo hướng sẽ được bổ sung sửa đổi vào nghị quyết số 53 của Quốc hội.
Hãy đưa vào nghị quyết về báo cáo nghiên cứu khả thi giai đoạn một.
Nhiều ý kiến băn khoăn về tính bảo đảm của dự án khi đến thời điểm này.
Vẫn chưa có ý kiến của Hội đồng Thẩm định Quốc gia.

Bây giờ lại là đồng ý luôn những cái dự án lắt nhắt nhỏ của cái cơ quan mà có cái thẩm quyền.
Mà thẩm quyền đó là thẩm quyền của Chính phủ.
Bây giờ muốn sang sân cho Quốc hội.
Rồi để cho Quốc hội, nếu mà duyệt cái này, tôi nói bản thân Quốc hội đồng ý cái này.
Là không tuân thủ về mặt pháp luật.
Cho nên tôi đề nghị.
Là thẩm quyền Chính phủ, Chính phủ làm; thẩm quyền Quốc hội, Quốc hội làm.
Nhất là ý kiến của hội đồng thẩm định thì phải rất là rõ ràng.
Đã là thẩm định thì rõ, thì trên cơ sở đó thì Quốc hội mới có cái thông tin.
Đủ thông tin để Quốc hội quyết.
Như thế này mà giả sử như là nếu mà triển khai nó tốt thì không sao.
Mà xảy ra vấn đề gì thì lại bảo rằng đây là Quốc hội quyết.
Thì tôi cho rằng cái chỗ này thì tôi cũng đề nghị rằng là chính phủ là phải có những cái liên quan đến những cái hoạt động.
Cái hội đồng thẩm định là ý kiến hội đồng thẩm định phải rất là rõ ràng.
Cũng theo báo cáo, tổng mức đầu tư dự án giai đoạn 1 là 4.779 tỷ usd.
Tương đương với 116.689 tỷ đồng, dự kiến giai đoạn 1 hoàn thành vào năm hai nghìn hai mươi.
Tuy nhiên, nhiều đại biểu băn khoăn về tiến độ hoàn thành.
Để triển khai được cái giai đoạn 1 vào năm 2020 thì phải có đất sạch, phải có đất sạch.
Nhưng mà theo báo cáo của Chính phủ.
Thì đến tháng 8 năm nay thì cái việc mà đền bù giải phóng mặt bằng thì mới có 233 tỷ.
Trong cái tổng vốn đầu tư được duyệt cho năm 2018-19 là lên tới 11.490 tỷ.
Nhưng mới có thực hiện được có 233 tỷ. Đây là thật sự là lo lắng.
Cũng theo ý kiến của một số đại biểu, sân bay Tân Sơn Nhất thường bị quá tải.
Do đó, việc sớm hoàn thiện sân bay.
Long Thành là điều hết sức cần thiết, song dự án cần đánh giá toàn diện hệ thống kết nối.
Đẩy nhanh tiến độ vốn giải ngân, tính toán đầy đủ khách quan các tác động.
Để có được một dự án khả thi theo đúng tiến độ đề ra.